Những ngày gần Tết Nguyên đán, phố Bích Họa Phùng Hưng, Hà Nội trở nên nhộn nhịp hơn bao giờ hết.
Tại đây diễn ra chợ làng nghề truyền thống Tết Canh Tý 2020.
Bên cạnh việc tổ chức chợ hoa truyền thống.
Thì quận Hoàn Kiếm đồng thời cũng tổ chức giới thiệu không gian bích họa trên tuyến phố.
Tạo nên không gian văn hóa nghệ thuật độc đáo.
Cũng như lưu giữ những giá trị cốt lõi của Tết cổ truyền.
Tuyến phố Phùng Hưng, Hà Nội đang diễn ra các hoạt động trưng bày giới thiệu sản phẩm thủ công mỹ nghệ.
Sản phẩm làng nghề truyền thống, các dòng tranh dân gian, trò chơi dân gian.
Xen lẫn với không gian tranh bích họa cùng các loài hoa được trưng bày dịp Tết.
Các hoạt động này đã tạo nên điểm nhấn cho thủ đô.
Mang lại không khí Tết có chút hoài cổ, hấp dẫn người dân du khách tham quan mua sắm và chụp hình. Mọi thứ nó đã rất là đẹp rồi.
Đoạn phố Phùng Hưng dài hơn 300 mét, được trang trí với hàng nghìn đèn lồng sắc màu.
Có hoa văn truyền thống như hoa lá, cá chép và hình chú chuột.
Điểm tô thêm những gian hàng hoa đào, hoa lan, tạo nên một không khí Tết xưa ngay giữa lòng Hà Nội. Tôi khi được đứng ở giữa cái phố Bích Họa Phùng Hưng này để quảng bá cái sản phẩm của bản thân tôi, cái bộ đồ chơi này nó là rất là có ích, nó có giá trị giáo dục các thiếu nhi.
Những cái tốt đẹp và trở thành con người tốt cho xã hội. Hà Nội nhộn nhịp rộn ràng những ngày cận kề Tết Nguyên đán.
Không chỉ mang dấu ấn không gian văn hóa nghệ thuật cổ truyền.
Mà những hoạt động trưng bày giới thiệu này cũng tạo tiền đề hình thành tuyến phố Phùng Hưng.
Phát triển theo hướng dịch vụ thương mại, du lịch gắn kết với không gian đi bộ phố cổ.
và chợ hoa Tết hàng năm trên địa bàn quận.